Nhân dịp tham dự lễ nhậm chức của Tổng thống và Phó Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia sáng nay 20 tháng 10 tại thủ đô Jakarta.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã gặp gỡ các cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Ban thư ký ASEAN, phái đoàn thường trực Việt Nam tại ASEAN và một số cơ quan đại diện khác của Việt Nam tại Indonesia.
Trong những năm qua, mối quan hệ hợp tác đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Indonesia phát triển mạnh mẽ.
Trên tất cả các lĩnh vực chính trị, an ninh, quốc phòng, kinh tế, thương mại.
Kim ngạch thương mại hai chiều đã được nâng từ mức 6,5 tỷ đô la Mỹ lên mức 8,2 tỷ đô la Mỹ năm 2018 và có thể đạt mục tiêu 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Chuyến thăm Indonesia của Phó Chủ tịch nước và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với Indonesia.
Ủng hộ Indonesia vượt qua mọi khó khăn thách thức, coi trọng vai trò vị trí của Indonesia trong ASEAN và trên trường quốc tế.
Trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại ASEAN cho biết.
Phái đoàn đang tập trung chuẩn bị cho việc Việt Nam đảm nhận Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Tin tưởng Việt Nam sẽ có nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN thành công, góp phần thúc đẩy quan hệ giữa ASEAN với các đối tác và đóng góp vào sự phát triển của cộng đồng ASEAN.